Đề xuất nhiều giải pháp để tăng trưởng kinh tế thành phố Hồ Chí Minh đạt 8,3% vào cuối năm 2015.
Việc kết nối giữa nhà trường và các doanh nghiệp, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Là những vấn đề các đại biểu tập trung thảo luận tại ngày làm việc thứ hai.
Kỳ họp thứ 9 Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 9 sáng 11 tháng 7.
Đại biểu cho rằng chỉ tiêu tăng trưởng Thành phố Hồ Chí Minh cao nhưng chưa bền vững.
Có 4 thành phần, nông nghiệp tăng khá 6,8.
Công nghiệp và xây dựng tăng hơn 7%, thương mại dịch vụ tăng 7,9%.
Hai thành phần này là chủ yếu.
Để đạt được mục tiêu tăng trưởng kinh tế đạt 8,3% vào cuối năm.
Cần có giải pháp đột phá.
Thành phố dựa vào 4 ngành công nghiệp trọng yếu, chiếm khoảng 10% tổng sản phẩm nội địa.
Do đó, thành phố cần chú trọng đến động lực tăng trưởng mới.
Đối với xây dựng, để phát triển được, ngoài bất động sản,
Cần tập trung phát triển các công trình giao thông trọng điểm như tuyến metro.
vành đai 2, vành đai 3.
Liên quan đến vấn đề giáo dục đào tạo nghề ở thành phố.
Đại biểu cho rằng các trường hiện thiếu sự kết nối với doanh nghiệp.
Chưa phát huy được chất lượng đào tạo.
Bên cạnh đó, trang thiết bị cho việc dạy và học ở một số trường còn lạc hậu.
Cản trở việc nâng cao công tác giảng dạy trong thực tiễn.
Thành phố nên có cơ chế khuyến khích doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài tham gia vào hoạt động giáo dục nghề.